Tại thủ đô Jakarta của Cộng hòa Indonesia đã diễn ra trọng thể lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Lễ đón đã diễn ra với nghi lễ cao nhất tại phủ Tổng thống. Tổng thống Indonesia Joko Widodo chủ trì lễ đón.
Đại bác rền vang, quốc kỳ hai nước rực rỡ trong nắng vàng và tình cảm nồng ấm.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của Tổng Bí thư Đảng ta tới Cộng hòa Indonesia kể từ chuyến thăm của Bác Hồ năm 1959 trên cương vị Chủ tịch nước.
Indonesia là nước lớn nhất và là nước tham gia sáng lập cộng đồng ASEAN. Indonesia cũng là thành viên G20.
Quan hệ Việt Nam Indonesia phát triển tốt đẹp, hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược năm 2013 và đang triển khai chương trình hành động.
Giai đoạn 2014-2018 tiếp tục duy trì các cơ chế.
Hợp tác song phương, Đảng Cộng sản Việt Nam có quan hệ với Đảng Chức nghiệp Tham chính và quan hệ tiếp xúc với Đảng Dân Chủ Đấu tranh cầm quyền của Indonesia.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhằm duy trì, tăng cường tiếp xúc cấp cao, thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược và củng cố tin cậy, hiểu biết giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Nâng cao chiều sâu hợp tác, trong đó có sự phối hợp trong duy trì môi trường hòa bình, ổn định của cả khu vực và mỗi nước.
Chuyến thăm cũng diễn ra vào bối cảnh ASEAN đang kỷ niệm 50 năm ngày thành lập và Việt Nam kỷ niệm 22 năm ngày gia nhập ASEAN.
Việt Nam và Indonesia thiết lập quan hệ ngoại giao tháng 12 năm 1955.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống hai nước được xây đắp trên nền tảng vững chắc do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng thống Sukarno gây dựng.
Được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Việt Nam và Indonesia chính thức thiết lập quan hệ đối tác chiến lược tháng 6 năm
2013, là hai quốc gia có nhiều điểm tương đồng, cùng là thành viên ASEAN, cùng tham gia Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC và nhiều tổ chức diễn đàn khu vực và quốc tế.
Với Việt Nam, Indonesia là đối tác quan trọng, giàu tiềm năng. Indonesia đánh giá cao vai trò của Việt Nam.
Vị thế của Việt Nam là một trong những quốc gia có ảnh hưởng lớn trong ASEAN.
Việt Nam cũng là nước đầu tiên và duy nhất trong ASEAN mà Indonesia thiết lập quan hệ hợp tác chiến lược.
những năm gần đây trao đổi thương mại của asean
Thương mại giữa Việt Nam và Indonesia có bước phát triển tích cực, kim ngạch thương mại tăng từ 4,6 tỷ đô la năm 2012 lên 5,6 tỷ năm hai nghìn.
Hai bên phấn đấu đạt mốc 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Đến nay, Indonesia là đất nước đứng thứ 5 trong ASEAN và thứ 30 trong tổng số 105 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Việt Nam Indonesia tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Thiết lập đường dây.
Liên lạc, triển khai hoạt động chung về tìm kiếm cứu nạn và phấn đấu.
Sớm kết thúc đàm phán phân định đặc quyền kinh tế giữa hai nước.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là sự kiện đầy ý nghĩa.
Tiếp theo chuyến thăm Indonesia năm 2010 trên cương vị Chủ tịch Quốc hội với nhiều kỷ niệm sâu lắng và đẹp đẽ.
Chuyến thăm nhằm tăng cường quan hệ đối tác chiến lược.
Củng cố tin cậy hiểu biết giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Nâng cao chiều sâu hợp tác vì lợi ích và sự phát triển của mỗi nước.
Đồng thời góp phần quan trọng vào hòa bình, ổn định, hợp tác trong ASEAN, ở khu vực và trên thế giới.